Ngày 31 tháng 12, tiếp tục hành trình thăm chúc Tết, đoàn công tác của Bộ Tư lệnh Vùng 5 Hải quân.
Và lãnh đạo 9 tỉnh thành khu vực phía Nam của Trung ương Đoàn và báo chí địa phương Trung ương.
Đã đến thăm đảo Hòn Khoai, xã Tân Ân, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau.
Hòn Khoai là đảo có vị trí quan trọng về quốc phòng an ninh, nơi đây được ví như một trạm tiền tiêu.
Canh giữ vùng trời, vùng biển và giải đất phía Tây Nam của Tổ quốc.
Tại đây, đoàn đã đến thăm chúc Tết cho các cán bộ chiến sĩ trạm radar 595 thuộc tiểu đoàn 551.
Vùng 5 Hải quân, đồn biên phòng 700 thuộc Bộ đội Biên phòng tỉnh Cà Mau, trạm Hải Đăng Hòn Khoai.
Thuộc Bộ Giao thông Vận tải và hạt Kiểm lâm Hòn Khoai thuộc Chi cục Kiểm lâm tỉnh Cà Mau.